Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay trên khu vực Bắc Biển Đông xuất hiện áp thấp nhiệt đới.
Vào lúc 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22 độ Vĩ Bắc, 118,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Trong ngày và đêm 22 tháng 8 có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6 giật cấp 7, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Thông báo đến các tàu thuyền đang hoạt động trên biển vị trí và hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến của áp thấp nhiệt đới, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.